Sáng nay mùng 2 tháng 10, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã dự lễ khởi công dự án xây dựng hầm chui Lê Văn Lương, vành đai 3.
Đây là một trong các hoạt động chào mừng kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội, 66 năm ngày giải phóng thủ đô và Đại hội Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 17. Dự án được xây dựng tại nút giao Lê Văn Lương, Khuất Duy Tiến, Tố Hữu có.
đây là một trong các hoạt động chào mừng kỷ niệm một nghìn mười năm thăng long hà nội lần thứ mười bảy
Với mục tiêu giải quyết ùn tắc tại nút giao Lê Văn Lương, Khuất Duy Tiến, Tố Hữu.